Theo số liệu mới nhất của Tổng cục Thống kê, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa 10 tháng năm 2019 ước tính đạt hơn 427 tỷ đô la Mỹ, xuất siêu đạt 7 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó kim ngạch xuất khẩu hàng hóa đạt 217,05 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,4% so với cùng kỳ năm trước.
Cán cân thương mại hàng hóa tháng 10 ước tính nhập siêu 100 triệu đô la Mỹ.
Tính chung 10 tháng năm 2019, ước tính xuất siêu 7 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó, khu vực kinh tế trong nước nhập siêu 21,3 tỷ đô la Mỹ, khu vực có vốn đầu tư nước ngoài kể cả dầu thô xuất siêu 28,3 tỷ đô la Mỹ.
Tỷ lệ nhập siêu so với tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hiện nay ở mức 1,64%, ước tính tỷ lệ xuất siêu so với tổng kim ngạch xuất nhập khẩu cả năm 2019 sẽ là 0,7.